hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hay là Mường Lay của Lai Châu có thể vượt ngưỡng 37 độ. Trong 24 giờ tới, nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Phú Yên. Có nơi sẽ xảy ra nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất là 34 đến 37 độ, có nơi là trên 39 độ. Thời gian nóng trong ngày là từ 12 giờ đến 17 giờ, vì vậy sẽ xảy ra nguy cơ cháy nổ và hỏa hoạn ở khu dân.
Cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cháy rừng ở mức cao. Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận thì có thời tiết dịu hơn, mức nhiệt trong ngày chỉ ở mức là 32 đến 35 độ.
Chiều tối và đêm ở Trung Bộ sẽ có mưa rông vài nơi.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai thì mưa sẽ gia tăng hơn về diện và lượng về lúc chiều tối.
Cục bộ xảy ra mưa vừa và mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Vào ban ngày sẽ có nắng gián đoạn với nhiệt độ chỉ tăng lên mức là 28 ba mươi một độ tại Tây Nguyên và 30 ba mươi ba độ tại khu vực Nam Bộ.
Trên biển khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có mưa rào và rông ở phía Bắc.
Tầm nhìn xa là 4 đến 10 km với gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Trường Sa, có mưa rào và rông rải rác với gió Tây Nam cấp 3 đến cấp 5.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không vượt quá mức là 33 độ.
Thời tiết tại thủ đô Hà Nội phổ biến ít mưa, ngày nắng nóng, gió nhẹ, nhiệt độ là từ.